Xin chào quý khán giả, xin mời quý vị cùng đến với những tin tức an ninh trật tự vừa được cập nhật từ các địa phương.
Vào ngày 8 tháng 4, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Y Greg Bia.
Sinh năm 1978, trú tại xã Ia Ba, huyện Buôn Đôn để điều tra về hành vi phá hoại chính sách đại đoàn kết, được quy định tại Điều 116 Bộ Luật Hình sự.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng đã ra quyết định khởi tố bị can đối với đối tượng phản động Lưu Vong Aga, sinh năm 1997, trú tại huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum cùng về tội danh trên.
Đồng thời, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khám xét khẩn cấp chỗ ở của Y Cơ Bếch Bia và Aga cùng với hai đối tượng khác có liên quan.
Cơ quan chức năng xác định trong thời gian vừa qua, hai đối tượng và một số đối tượng khác có hành vi chỉ đạo tiến hành các hành vi phá hoại chính sách đoàn kết.
Tổ chức hàng trăm buổi hội họp tập huấn trực tuyến, chỉ đạo thu thập các thông tin tài liệu xuyên tạc gây chia rẽ giữa người dân với chính quyền và lực lượng vũ trang, giữa người dân theo các tôn giáo khác nhau.
Một số đối tượng còn có hành vi trực tiếp lôi kéo phát triển mạng lưới cơ sở theo chỉ đạo của Phun Rô Lưu Vong.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào chiều ngày 7 tháng 4, nhóm của Phạm Huỳnh Nhật Minh sinh năm 2005.
Trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, gồm 14 đối tượng đã mang theo hung khí, chuẩn bị gây gổ đánh nhau với một nhóm khác tại xã Tân Hội, huyện Đức Trọng.
Cụ thể, nhóm của Minh gồm 14 người mang theo dao mã tấu đang chuẩn bị lên đường đi đánh nhau với nhóm khác tại xã Tân Hội.
Do đã chuẩn bị từ trước nên hai nhóm đem theo nhiều hung khí.
Qua công tác nắm tình hình, bám địa bàn nên công an xã Hiệp Thạnh đã ngăn chặn kịp thời.
Tại nhà của Minh thu giữ 12 con dao các loại, 7 điện thoại và 7 xe máy.
Nhóm đối tượng này từ 15 đến 18 tuổi đều bỏ học, thường tụ tập gây dối trên địa bàn xã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa phối hợp với Công an huyện Bình Chánh.
Bắt giữ Võ Thị Ngọc Quyền, 47 tuổi, trú tại quận 7 để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản với giá trị lên tới gần 3,5 tỷ đồng.
Quyền là nhân viên dọn vệ sinh tại công ty có trụ sở tại khu dân cư Him Lam, xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh.
Vào ngày năm tháng 4.
Do thiếu tiền cho nên đối tượng đã nảy sinh ý định mở phá kết sắt trong phòng làm việc của giám đốc để lấy tài sản.
Đối tượng lấy kết sắt mini mang về nhà ở quận 7, sau đó thuê thợ sửa khóa đến nhà để mở kết sắt và lấy nhiều đồng hồ trang sức.
Tổng tài sản ước tính khoảng gần 3,5 tỷ đồng.
Với nhiều thủ đoạn khác nhau từ đơn lẻ đến hình thành băng nhóm có tổ chức.
Các đối tượng trộm cắp tài sản thường lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác của người dân để ra tay.
Lấy tài sản hàng trăm triệu đồng.
Và trước tình hình trên, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường điều tra.
Triệt phá nhiều nhóm trộm cắp chuyên nghiệp gây án liên tỉnh, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối tượng Trần Lê Bi, 28 tuổi, sống ở tỉnh Lâm Đồng, đã có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi gây án ở nhiều tỉnh, đối tượng về Quảng Ngãi thực hiện loạt vụ đột nhập vào siêu thị.
Bệnh viện trộm cắp tài sản có giá trị.
Công an thị xã Đức Phổ đã điều tra bắt đối tượng trước khi rời khỏi địa phương.
Còn đây là đối tượng Nhan Đức Hải, chú huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã gây ra hàng chục vụ trộm tài sản ở nhiều tỉnh thành.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, đối tượng thực hiện trên 10 vụ trộm nhà dân lấy tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng là phá khóa, đột nhập vào nhà dân để tìm tài sản có giá trị trộm cắp.
Nhà người dân nó không có người ở nhà, em đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Em dựng xe ở bên đường và em lẻn vào nhà thực hiện vi trộm cắp.
Đầu năm 2023 đến nay, trên địa bàn Quảng Ngãi xảy ra hàng loạt vụ trộm tài sản hết sức manh động.
Ban đêm lẫn ban ngày.
Nguyên nhân chính dẫn đến tội phạm trộm cắp tài sản còn xảy ra nhiều.
Là do sự chủ quan, lơ là, mất cảnh giác của người dân.
Người quản lý, bảo vệ tài sản trong các cơ quan, doanh nghiệp và các hộ gia đình.
Như không khóa cổ xe máy, để phương tiện ở những nơi không có người trông coi.
Cửa hàng khóa bằng loại khóa không an toàn, thậm chí quên không khóa cửa nhà hoặc cửa phòng làm việc.
Các cơ quan doanh nghiệp, trường học không có bảo vệ hoặc bảo vệ lỏng lẻo.
Không lắp đặt hệ thống giám sát an ninh, hệ thống chiếu sáng, tường rào không bảo đảm.
Đối tượng có tiền án tiền sự nhiều nên là phương thức thủ đoạn rất tinh vi.
Luôn tìm cách đối phó lực lượng chức năng.
Nếu không xây dựng chuyên án thì không thể huy động lực lượng, huy động các biện pháp nghiệp vụ.
Để mà đấu tranh triệt phá thành công được.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, lực lượng công an các cấp trong tỉnh.
Đã và đang tiếp tục triển khai đồng bộ các giải pháp.
Trong đó chú trọng đẩy mạnh công tác phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội.
Tập trung lực lượng đấu tranh làm rõ, kiên quyết xử lý với loại tội phạm này.
Vào rạng sáng ngày 8 tháng 4, hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị nghiệp vụ.
Gồm phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát kinh tế, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Phòng Kỹ thuật hình sự.
Và Trung đoàn Cảnh sát cơ động đã bất ngờ kiểm tra hai quán bia hoạt động trên phố đi bộ Bùi Viện.
Phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Khi bất ngờ ập vào kiểm tra tại địa điểm kinh doanh bia Vulcano số 70 Bùi Viện.
Tổ công tác xác định cơ sở đang phục vụ cho 33 khách ngồi ở 6 bàn khác nhau.
Kiểm tra thực tế, lực lượng chức năng phát hiện 200 vỏ bóng và một bình khí N2O.
Nghi là bóng cười bơm để bán cho khách.
Hàng chục bình thuốc shisha đang bán cho khách nhưng thời điểm kiểm tra chưa xuất trình.
Được nguồn gốc xuất xứ hóa đơn chứng từ.
Ngoài ra các trinh sát cũng phân loại sàng lọc 8 thanh niên gồm cả nam và nữ.
Đưa về trụ sở công an phường Phạm Ngũ Lão để tiến hành kiểm tra nhanh ma túy.
Còn tại quán bia Space Bar số 105 Bùi Viện, lực lượng chức năng cũng đã xác định và nhắc nhở.
Nhiều lỗi vi phạm trong hoạt động kinh doanh, tạm giữ và bàn giao cho công an phường Phạm Ngũ Lão.
Nhiều bình thuốc shisha chưa rõ nguồn gốc hóa đơn chứng từ.
Và hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ, làm rõ các hành vi vi phạm.
Và xử lý nghiêm vụ việc theo quy định của pháp luật.
Lên mạng để tìm kiếm việc làm, thế nhưng kết quả là lại rơi vào bẫy của các đối tượng mua bán người.
Đây chính là đường dây mua bán các cô gái từ nhiều tỉnh thành đưa về thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Để phục vụ khách hát tại các quán karaoke và quán nhậu.
Nhiều nạn nhân vừa may mắn được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp cùng với.
Cùng với công an các đơn vị địa phương giải cứu thành công.
Và đáng chú ý trong đó có những người chưa đủ 16 tuổi.
Đây là những cô gái vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk giải cứu.
Từ một tụ điểm chuyên chăn rắt nữ nhân viên ở một phòng trọ trên đường Đặng Thái Thân.
Phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó có những người chưa đủ 16 tuổi.
Các cô gái này trú tại nhiều tỉnh thành và các huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Theo lời khai của những cô gái này, sau khi lên mạng tìm kiếm việc làm.
Thì được các đối tượng dẫn dụ đến giao cho một người phụ nữ tên Hoa và đám tay chân của Hoa.
Từ đây, Hoa sẽ dẫn dắt, điều hành các cô gái đi phục vụ.
Tại các quán karaoke, quán nhậu trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Hàng ngày thì em đi làm phục vụ ở tại các quán nhậu và quán hát.
Và về nhà thì sẽ ghi lại hôm đó em làm được bao nhiêu bàn để cuối tháng chốt lại.
Lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng có liên quan khi đang ẩn náu.
Ở nhiều nơi khác nhau trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đó là Nguyễn Thị Hoa, chú huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Nguyễn Văn Lâm, Võ Trưởng Công cùng chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Và Hà Văn Minh, chú tỉnh Gia Lai.
Tại cơ quan công an, Hoa đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Từ lời khai của Hoa và các nạn nhân, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã tới Bình Dương phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Bắt giữ được Nguyễn Liêm cùng đồng bọn là Nguyễn Ngọc Ảnh.
Cùng chú thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên và di lý về Đắk Lắk để phục vụ công tác điều tra.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột có kết bạn với em qua Zalo, thì chị có trao đổi với em là chị là chủ karaoke và có nhờ em là có nhân viên thì giới thiệu cho chị làm tại cơ sở của chị, rồi chị gửi tiền cà phê. Thì lúc đấy thì em có đồng ý. Tổng cộng em đưa ba bé nhân viên từ Bình Dương lên bán cho chị Hoa. Thì.
Sau khi mà tuyển được nhân viên thì các đối tượng đưa về thành phố Buôn Ma Thuột và giao cho bà Hoa.
Mỗi một nhân viên mà bàn giao cho bà Hoa thì bà Hoa sẽ trả số tiền là từ 17 cho đến 25 triệu.
Sau khi bà Hoa tiếp nhận số nhân viên này thì đưa vào một khu nhà trọ để mà quản lý.
Đồng thời thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân và yêu cầu số nhân viên này viết giấy nợ cho bà Hoa.
Với số tiền tương ứng trả cho các đối tượng đưa đến bán số nhân viên này. Điều đáng nói, sau khi biết lực lượng công an giải cứu được 11 cô gái tại phòng trọ.
Trên đường Đặng Thái Thân, phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì đám tay chân của Hoa đã dẫn 7 cô gái còn lại đến giấu.
Tại một tròi rẫy cà phê vắng ở xã Ea Sin, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Bước đầu, cơ quan điều tra đã làm rõ các đối tượng đã thực hiện hành vi mua bán người.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ chém thiếu tá Nguyễn Thành Thi.
Cán bộ công an phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang nhiều nhát.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đã ra quyết định bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Trường Danh, sinh năm 1998.
Trú tại xã Tân Lập, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 17 tháng 3, Danh và một số thanh niên khác sử dụng xe mô tô.
Để chở Lê Tấn Tài sinh năm 2004, Lê Văn Phú sinh năm 2006.
Cùng chú tại thành phố Long Xuyên mang theo hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Phát hiện nhóm của Danh mang theo hung khí, Thiếu tá Nguyễn Thành Thi bám theo.
Và điện thoại thông tin vụ việc cho lãnh đạo đơn vị.
Lúc này, phát hiện và nghi ngờ bị quay phim, nhóm đối tượng đã chặn xe.
Buộc đồng chí Thi phải đưa điện thoại di động.
Đồng chí Thi không đồng ý thì bị Tài, Phú cầm mã tấu đuổi theo và chém 12 nhát vào lưng.
Rồi cả nhóm tiếp tục đi đến xã Mỹ Khánh.
Thành phố Long Xuyên tìm chém nhóm thanh niên ở thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Ngày hôm sau, lực lượng hình sự công an thành phố Long Xuyên phối hợp cùng với công an các phường xã.
Nhanh chóng xác định và bắt giữ Tài và Phú.
Sau thời gian điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Danh.
Tại Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ cho biết đang hoàn tất hồ sơ.
Truy tố hai bị can về tội cố ý gây thương tích.
Bao gồm Biện Công Thảo sinh năm 2001 và Nguyễn Văn Phụng sinh năm 1997.
Cùng chú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Theo hồ sơ, vào tối ngày 31 tháng 1, Thảo, Phụng cùng với nhiều người khác dự tiệc sinh nhật.
Tại quán trên địa bàn ấp Phước Yên A, xã Phú Quế, huyện Long Hồ.
Trong lúc nhậu thì Phạm Vũ Linh sinh năm 1999, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Và hai người khác sang mời bia nhóm của Thảo và Phụng.
Sau đó hai nhóm xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Phụng đã dùng tay đánh trúng người Linh và Thảo dùng chai bia đánh Linh bị thương.
Ngày 1 tháng 2, Linh được người thân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy vì chấn thương sọ não.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, thời gian qua, trên các tỉnh thành phố liên tiếp xảy ra tình trạng các nhóm thanh thiếu niên.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ dẫn đến ẩu đả gây mất.
An ninh trật tự, thậm chí gây ra án mạng nghiêm trọng.
Thực trạng này đang dấy lên hồi chuông cảnh báo cho các bậc phụ huynh cũng như nhà trường trong việc giáo dục con em mình.
Mâu thuẫn trên mạng xã hội hay một cái nhìn được coi là nhìn đều ngoài đời.
Có muôn vàn lý do để đánh nhau giải quyết mâu thuẫn.
Các đối tượng phạm tội thường có xu hướng cấu kết, hình thành từng nhóm để thực hiện hành vi vi phạm.
Ngày 30 tháng 3 vừa qua, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Đã bắt giữ hơn 50 đối tượng có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Hành vi của các đối tượng là rất là côn đồ.
Số lượng thì lên tới 60-70 người.
Đều mang theo là hung khí là tuyếp gắn dao nhọn hoặc là vỏ chai có xăng.
Và sau đấy là ném như kiểu dạng bom xăng gây mất trật tự an ninh trên đường.
Và mới đây, hai nhóm thanh thiếu niên sinh sống.
Trên địa bàn huyện Hoài Đức, Hà Nội cũng đã định ẩu đả với nhau chỉ vì tin đồn bị dọa đánh.
Rất may, vụ việc được lực lượng công an xã Sơn Đồng, huyện Hoài Đức kịp thời ngăn chặn.
Đặc điểm chung là các cháu này còn rất là trẻ.
Đầu tiên là còn rất là trẻ.
Hai là đều trong những cái xuất phát trong những gia đình có những cái khúc mắc liên quan đến cuộc sống.
Cũng như là bố mẹ bỏ nhau hoặc là không được nhận được sự quan tâm đúng mức của gia đình.

Các cháu thường xuyên tụ tập và lang thang ngoài đường và có những cái mâu thuẫn đối với các nhóm khác.
Tình trạng thanh thiếu niên tụ tập giải quyết mâu thuẫn bằng hung khí xảy ra ở nhiều địa phương trên toàn quốc.
Các đối tượng đều ở độ tuổi còn rất trẻ.
Nhiều em chỉ mới 13.
Đáng nói, một số em cho biết các em trực tiếp hàn hung khí tại nhà.
Bố mẹ có biết nhưng không nói gì.
Cháu Hàn vào ngõ và bố mẹ cháu không can.
Bố mẹ có biết không? Có.
Lúc khi bọn cháu hàn xong bọn cháu cất, vừa đi ra khỏi ngõ thì có mấy thằng đi xuống bảo là chạy đi.
Có bọn cầm đồ xuống đây chém đi.
Bọn cháu chạy về lấy đồ.
Lên và cháu lấy hung khí lên và đuổi theo nhóm thanh niên.
Chính mình đã giáo dục cho con một cái thói quen không tôn trọng pháp luật, không tôn trọng cộng đồng, không có ý thức xây dựng.
Và cứ như vậy thì đứa trẻ nó hình thành những cái cách sống.
Nó thế.
Mài dao, nó sử dụng bạo lực trong gia đình, ăn nói thô lỗ mà cha mẹ thấy bình thường.
Và không có cách quản lý giáo dục, không rèn luyện.
Thì ra ngoài đường nó còn nhân gấp bội.
Khi yếu tố tích cực tiêu cực nó tác động vào thì cái hành vi tiêu cực của nó còn nâng lên rất nhiều lần.
Với lực lượng cảnh sát hình sự chúng tôi thì khuyến cáo cái thứ nhất là các gia đình quản lý các con em mình để tránh để những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Và cũng kết hợp với nhà trường để quản lý giáo dục các cháu.
Tránh cái tình trạng các cháu có thể là các cháu đi học mà thì không sao.
Các cháu không đi học mà nhà trường cũng không giao cho gia đình.
Thì dẫn đến cái việc như là các cháu đi tụ tập ở ngoài.
Lực lượng công an đề nghị các tầng lớp nhân dân khi phát hiện những dấu hiệu hành vi vi phạm pháp luật.
Nhất là những hành vi có liên quan đến những người chưa thành niên.
Hãy cung cấp thông tin ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất hoặc tổng đài 113.
Để có những biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn kịp thời.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn vì bình yên cuộc sống của nhân dân.
Ngày 8 tháng 4, Công an huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 6 đối tượng đều trú tại xã Tràng Phái, huyện Văn Quan về hành vi đánh bạc.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây.
Trước đó, 6 đối tượng đang đánh bạc thắng thua bằng tiền dưới hình thức bài liêng.
Đã bị công an huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn bắt quả tang tại nhà của Triệu Văn Thơ.
Tại thôn Phai Làng, xã Tràng Phái, huyện Văn Quan.
Thu giữ trên chiếu bạc hơn 6 triệu đồng và một số tăng vật liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đang hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 8 tháng 4, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy.
Công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã triệt xóa tụ điểm đánh bài ăn tiền.
Được tổ chức trong căn nhà bỏ trống thuộc ấp Kinh Cũ, xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời.
Tại hiện trường, 14 đối tượng có liên quan đến hành vi đánh bài ăn tiền đã bị tạm giữ.
Trong đó có 9 nữ, hầu hết các đối tượng là người địa phương và các địa bàn giáp danh.
Tăng vật thu giữ là 10 điện thoại di động, hơn 5 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng.
Chu Thị Quế, trú tại thị trấn Tân Kỳ, huyện Tân Kỳ.
Cho vay lãi nặng với lãi suất gấp 9 lần so với quy định. Sau một thời gian triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Tân Kỳ đã phá thành công chuyên án cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự, bắt giữ đối tượng Chu Thị Quế, thu giữ 42 triệu đồng tiền mặt.
Bốn quyển sổ tay, một xe mô tô và nhiều giấy tờ có liên quan khác.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Kỳ chứng minh Quế đã cho nhiều người.
Trên địa bàn huyện Tân Kỳ vay tiền theo hình thức thế chấp và tín chấp.
Với lãi suất gấp 9 lần so với quy định. Làm việc với 7 bị hại đã làm rõ số tiền.
Mà đối tượng thu lợi bất chính là hơn 300 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được công an huyện Tân Kỳ tiếp tục điều tra mở rộng.
Mạng xã hội những ngày qua lan truyền trường hợp một cá nhân nộp hồ sơ đăng ký mã số thuế mới.
Qua ứng dụng của Cục Thuế tp Hcm nhưng bị chiếm quyền kiểm soát điện thoại.
Và mất hết tiền trong tài khoản.
Sau khi làm theo hướng dẫn của một.
Người tự xưng là nhân viên cục thuế liên hệ hướng dẫn cài đặt phần mềm kê khai thuế.
Trước tình trạng này, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cảnh báo người nộp thuế cần cẩn trọng để tránh bị lừa đảo.
Cục Thuế Tp Hcm cho biết, người nộp thuế khi sử dụng các ứng dụng của ngành thuế phát triển.
Cung cấp qua hình thức ứng dụng trên thiết bị thông minh như eTax Mobile, tra cứu hóa đơn.
HCM Tech cần lưu ý một số điểm như truy cập và tải ứng dụng chính thức qua Google Play và Apple Store.
Người nộp thuế không tải hoặc cài đặt ứng dụng dành cho thiết bị thông minh qua các đường dẫn URL.
Hoặc các hướng dẫn khác không chính thống.
Song song đó, ngành thuế đã niêm yết các hướng dẫn sử dụng, hướng dẫn cài đặt trên kênh YouTube.
Trang web, cổng thông tin điện tử của Cục Thuế tp hcm.
Người dân có thể truy cập xem hướng dẫn trước khi thực hiện các thao tác tiếp theo.